Trong 24 giờ đầu tiên. Trong chương trình ngày mai, chúng tôi sẽ giúp quý vị giải đáp những thắc mắc về việc tiêm phòng vaccine COVID-19 cho phụ nữ mang thai.
Xin mời quý vị và các bạn cùng quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.